Ca ngợi những tác phẩm mà bảo vệ cái nhân tính của con người.
Nhưng ít khi chúng ta chừa ra một cái khoảng không gian để cho những cái ác, những cái sự bạo lực xuất hiện.
Và lấy đó để làm rúng động cái nhận thức của độc giả, của công chúng.
Thì tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải nhận thức lại vấn đề này.
Chúng ta phải soi chiếu lại vấn đề này.
Bởi vì chừng nào chúng ta vẫn còn sợ hãi trước cái ác.
Chừng nào chúng ta vẫn chưa đủ dũng cảm để đặt nó vào trong tác phẩm của mình.
Thì chừng đó chúng ta vẫn còn có lẽ có một khoảng cách rất lớn.
Đối với những thực tế là cái ác, cái bạo lực, cái sự tha hóa của đạo đức.
Đang ngày một bài chật trong xã hội.
Anh nói về văn học nghệ thuật mà chủ yếu là về văn học.
Nhưng còn có một cái loại hình nghệ thuật khác.
Mà cái sức mạnh của nó đối với quần chúng ấy nó còn mạnh hơn nhiều.
Tức là điện ảnh.
Chúng ta đang sống trong một cái thời kỳ mà ta tiếp nhận rất nhiều phim ảnh từ nước ngoài vào.
Đặc biệt là Hàn Quốc.
Mà họ lại rất mạnh trong cái việc lột tả cái ác.
Với những tên tuổi kiểu như là Kim Ki Duk chẳng hạn.
Một loạt nữa.
Thế thì cái điều đó ấy, nó có tạo ra một cái tác động nào về mặt nhận thức?
Đối với người tiếp nhận hay không ạ?
Điện ảnh Hàn Quốc trong vòng khoảng 20 năm vừa qua.
Một trong những chủ đề vào loại lớn.
Và cái chủ đề xuyên suốt của điện ảnh họ.
Là chủ đề về cái ác và bạo lực.
Và họ có hẳn một cái thế hệ đạo diễn gối tiếp nhau.
Với những cá tính khác nhau.
Để khai thác, có thể nói là kiệt cùng cái chủ đề.
chủ đề này

Có Kim Ki Duk, họ có Park Chan Wook.
Họ có Lee Chang Dong, họ có Bong Joon Ho.
Và điện ảnh của họ không ngần ngại.
Thậm chí đôi khi trần trụi.
Để phản ánh cái ác, cái bạo lực trong con người như thế nào.
Ngay cả Bong Joon Ho.
Cái người mà năm ngoái đã gây ra một loạt các cái.
Tranh luận rất dữ dội trong bộ phim Parasite.
Ký sinh trùng của ông ấy.
Thì cái chủ đề về cái ác, về bạo lực.
Về cái sự tăm tối của con người.
Và là chủ đề lớn của Bong Joon Ho.
Và còn như Kim Ki Duk thì đấy là một bậc thầy.
Có thể nói là dùng điện ảnh để khai thác.
Đến có thể nói là gai góc.
Đến có thể nói là phức tạp nhất.
Về cái sự, cái ác, cái bạo lực trong con người.
Thế thì rõ ràng là điện ảnh Hàn Quốc.
Mà là một trong những cái nền điện ảnh.
Mà dám đối đầu với cái ác.
Cái sự phức tạp trong nhân tính của con người.
Và họ rõ ràng là họ đã gặt hái thành công.
Tất nhiên họ cũng tạo ra những tranh luận.
Còn ở Việt Nam thì tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta đang mới.
Mới bắt đầu thậm chí đôi khi hơi rón rén.
Mới chạm vào.
Mới tràn vào.
Và có một điều thực tế thế này này.
Chúng ta đang bị một cái hệ thống kiểm duyệt về điện ảnh.
Gọi là không dám cho phép.
Chúng ta khai thác sâu về vấn đề này.
Trong cái câu chuyện mà chúng ta dùng văn học nghệ thuật.
Để mà chống lại cái ác.
Thì trước hết cần phải nhận diện nó.
Một cách đầy đủ và đến kiệt cùng.
Thế nhưng ở đây nó lại có một sự việc khác xảy ra.
Rất nhiều ý kiến cho.
Rằng là khi mà viết vẽ.
Hoặc làm phim hoặc làm sân khấu.
Về cái ác ấy.
Thì cũng rất cần phải cẩn thận.
Bởi vì là nếu quá đi.
Thì có thể là sẽ rơi vào cổ súy.
Cho cái ác.
Mà trên thực tế thì chúng ta thấy rằng.
Với tư cách là một đối tượng của sự sáng tạo.
Thì cái ác đôi khi nó có sức quyến rũ chết người.
Chúng ta nhớ rằng Charles Baudelaire.
Thi hào của nước Pháp ở thế kỷ thứ 19.
Mà tập thơ nổi tiếng nhất của ông.
Nổi tiếng toàn thế giới.
Được dịch là Những bông hoa của cái ác.
Mà cụ Vũ Đình Liên dịch là.
Thì nhà thơ Nguyễn Quang Thiều nghĩ sao?
Tất cả những ý kiến vừa rồi của tiến sĩ Mai Anh Tuấn.
Đã đi chạm vào những cái điều.
Cốt lõi của trong việc đó.
Tôi là người.
Rất mê điện ảnh.
Điện ảnh Hollywood đương nhiên.
Và điện ảnh của khu vực châu Á.
Đó là chính là Hàn Quốc những năm gần đây.
Nó đã làm cho mình thay đổi.
Và chính vì điều đó, ví dụ như trong phim của.
Của Mỹ hầu hết.
Rất nhiều phim.
Phim hình sự.
Nhưng mà trong tất cả những phim hành động.
Kinh hoàng và nghĩ.
Cuối cùng, cái thông điệp cuối cùng.
Và cái lóe sáng cuối cùng những bộ phim đó.
Chính là chủ nghĩa nhân văn.
Và họ thuyết phục.
Và có những bộ phim của Mỹ thực sự đã làm tôi thay đổi.
Làm tôi nghĩ.
Và lúc đó mình quay lại rằng.
Tại sao chúng ta một cái nền điện ảnh có rất dài nhiều năm.
Cũng như văn học rất nhiều năm.
Nhưng chúng ta đã sợ hãi cái chết.
Không phải những nhà làm phim.
Tất cả những người làm phim.
Hay tất cả những nhà văn đều sợ hãi với cái chết.
Nhưng phải nói rằng là.
Chúng ta, tất cả những cơ quan liên quan đến.
Cho việc hiện diện của các tác phẩm đó.
Đang sợ hãi.
Trong việc đó.
Và sợ hãi, việc sợ hãi này đôi khi có thể bắt.
Đẩy chúng ta đến một sự sai lầm.
Rằng nếu chúng ta không đối mặt tận cùng với cái ác.
Chúng ta không bao giờ nhận diện ra nó.
Và chúng ta thấu hiểu nó.
Còn tất nhiên để chống lại cái ác.
Có hai con đường.
Một con đường là anh sẽ đẩy cái hình ảnh của nhân tính.
Lên đến tận cùng.
Để trùm phủ lên đời sống này.
Hai là anh phải đi đến tận cùng.
Cái ác và nơi sinh ra cái ác.
Để từ đó nhận diện ra.
Thì tôi nghĩ là điều đó cho nên chúng ta.
Muốn sợ hãi cái ác, muốn chống lại cái ác.
Nhưng chúng ta lại ngập ngừng.
Trước tất cả.
Cái ác mà văn học nghệ thuật chưa đi đến tận cùng của nó.
Hãy đi đến tận cùng của.
Những vẻ đẹp nhân tính.
Đồng thời hãy đi đến tận cùng của những nơi sinh ra.
Trong bóng tối đó là kẻ ác.
Trong số các tác giả sung sức.
Của văn xuôi Việt Nam đương đại.
Nhà văn Nguyễn Bắc Sơn.
Được xem như một tác giả rất quan tâm đến những vấn đề.
Nóng bỏng, gay cấn đang diễn ra.
Trong đời sống.
Các tiểu thuyết chủ yếu của ông như.
Lửa đắng, Luật đời cha và con.
Gã Tép Diêu, Vợ Vụn.
Đều đề cập trực diện.
Sự lộng hành của cái ác, cái xấu.
Đạo đức bằng hoại.
Thậm chí.
Ông còn dò tìm ngọn nguồn của chúng.
Trong những cấu trúc xã hội nằm ở bề chìm.
Phóng viên chúng tôi đã gặp.
Trò chuyện với nhà văn Nguyễn Bắc Sơn.
Và được ông chia sẻ. Cái hiện tượng xấu, những hiện tượng tiêu cực nó quá nhiều, cho nên là nói phê phán báo chí là nói nhiều về cái xấu, cái ác ấy, không phải là người ta muốn nói bởi vì nó quá nhiều.
Thế còn nhà văn thì khác.
Nhiệm vụ của nhà văn không phải là phản ánh thông tin.
Mà là gửi đến bạn đọc một cái thông điệp vào đó.
Cho nên nhà văn chân chính thế nào cũng phải gửi đến bạn đọc.
Những cái ý tưởng sáng tạo của mình.
Sáng tác của mình.
Đấy là lấy cái đẹp.
Lấy cái thiện.
Lấy cái chân, cái thiện, cái mỹ.
Để mà làm cái mục đích sáng tác.
Không bỏ qua những cái xấu.
Cho nên có những nhân vật.
Gọi là tiêu cực.
Ngày xưa gọi là nhân vật phản diện.
Nhưng những nhân vật tích cực.
Cũng có những cái mặt này mặt khác.
Và nó không hoàn thiện.
Về vai trò trách nhiệm của các văn nghệ sĩ.
Và của nền văn học nghệ thuật Việt Nam.
Trong cuộc đấu tranh chống lại cái ác.
Và sự suy thoái đạo đức.
Cách đây vài năm.
Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương.
đã đặt một bài hỏi
Chức một hội thảo khoa học quốc gia.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thế Kỷ.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận.
Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương nhận định.
Thời nào cũng thế thôi.
Cũng có cái ác.
Cái tốt và cái xấu.
Cái cao cả và cái thấp hèn.
Thời nào cũng thế.
Nhưng mà dường như.
Cái thời kỳ bây giờ mà.
Với cái sự phát triển.
Của nền kinh tế.
Của đời sống.
Của các cái phương tiện.
Tôi nói những cái phương tiện nghe nhìn.
Rồi các cái phương tiện.
Ngay cả về sách vở.
Ngay cả những cái loại.
Xin lỗi là.
Ngay cả những phương tiện.
Giết người chẳng hạn.
Thì nó cũng hiện đại hơn.
Và do đó mà.
Cái xấu, cái ác ấy.
Nó cũng được thể hiện với những cái.
Thể hiện ở một cái sự.
Hình như là nó.
Nó còn ghê gớm hơn.
So với cái thời kỳ trước.
Nghệ thuật nói về cái ác.
Thì đương nhiên anh phải nói.
Nhưng mà anh thể nói theo cái kiểu trần trụi.
Anh không nói theo cái kiểu.
Không thể theo kiểu tự nhiên chủ nghĩa.
Cái ác, nhưng mà nếu như cái ác đó.
Nó diễn ra của một cái kẻ đồi bại.
Được một cái em bé chẳng hạn.
Thì chắc chắn anh phải có.
Cái cách nói nào đấy.
Anh không thể bê nguyên được. Hay là cái ác ấy mà nó với một cái ông già chẳng hạn ấy, thì anh cũng phải nói một cái cách nào đấy. Anh nói làm sao cho người ta lên.
anh không thể bế nguyên được
hay là cái ác ấy
Mà nó đen tối quá mà chỉ thấy cái ác, cái xấu thì chắc là người ta sẽ tuyệt vọng. Dù nói về cái ác, cái xấu, nhưng mà chúng.
thì anh cũng phải nói một cái cách nào đấy

Trong đời sống văn học nghệ thuật của chúng ta còn có một cái cơ chế, đó là cơ chế kiểm duyệt và phát hành. Có thể người ta rất say mê, rất.

phải làm sao để mà thấy được là trong cuộc sống này ấy

Tôi nghĩ rằng những cuốn sách của các nhà văn đã và đang nỗ lực rất nhiều. Có hai cách để cảnh báo về cái ác. Một là kêu gọi.
Cái nhân tính của con người. Hai là như chúng ta từng bàn là đi đến tận cùng.

thì thấy cái ác cái xấu
thì chắc là người ta sẽ tuyệt vọng
Đưa những vụ án kinh hoàng, những cái ác kinh hoàng trong gia đình, trong xã hội.
nhưng mà chúng ta lên đạn nó